các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày hôm nay, lễ hội Gò Đống Đa kỷ niệm 229 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa đã được tổ chức trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng trộm cắp tài sản trị giá gần 1 tỷ đồng.
Mỹ và Hàn Quốc sẽ nối lại cuộc tập trận chung bất chấp cảnh báo từ Triều Tiên.
Mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay, lễ hội Gò Đống Đa truyền thống tưởng niệm Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ và chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa đã diễn ra tại công viên văn hóa Đống Đa.
Tham dự lễ khai hội có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên thường trực Ban Bí thư, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các tỉnh thành phố cùng với đông đảo nhân dân thủ đô đã cùng dâng hương, dâng hoa thành kính tưởng nhớ công đức của vua Quang Trung, người anh hùng trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Từ sáng sớm, lễ dâng hương rước kiệu múa rồng đã diễn ra.
Tiếp đó là các đoàn đại biểu thực hiện nghi lễ dâng hoa dâng hương tưởng niệm Hoàng đế Quang Trung.
Ngoài phần nghi lễ trống hội là phần trích đoạn sử thi chiến thắng của nghĩa quân Tây Sơn dưới sự chỉ huy của người anh hùng áo vải Quang Trung Nguyễn Huệ vào ngày mùng 5 Tết cách đây đúng 229 năm.
Đặc biệt, tham gia các cuộc đấu võ không chỉ có nam giới mà có cả nữ giới nên hội càng thu hút đông khách tham quan.
Năm nào cứ đến ngày mùng 5 tháng Giêng thì chúng tôi đến dự lễ hội Đống Đa để tưởng nhớ đến công ơn của một cái người đã.
Thống nhất được đất nước sau bao nhiêu năm chia cắt và đồng thời diệt Trịnh rồi Phù Lê, làm cho thống nhất non sông, biển đảo được toàn vẹn lãnh thổ.
Đấy là một cái chiến công rất hiển hách mà chúng tôi không bao giờ quên được.
Lễ hội sẽ kéo dài hết ngày hôm nay với các phần biểu diễn nghệ thuật phong phú như múa tứ linh, múa quản, múa sinh tiền, cờ người, cờ tướng.
Các trò chơi dân gian cùng các hoạt cảnh tái hiện trận đánh năm xưa tại Gò Đống Đa thể hiện tinh thần thượng võ hào hùng của chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa lịch sử.
Nhân dịp đầu xuân mới, sáng nay Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Sau khi nghe đại diện công an huyện báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Bùi Văn Thành đã nhiệt liệt biểu dương những thành tích Công an huyện Châu Thành đạt được.
Góp phần bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, đồng thời tặng quà, gửi lời hỏi thăm và chúc mừng năm mới đến toàn thể cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Chúc lực lượng công an huyện Châu Thành tiếp tục đạt nhiều thành tích cao hơn trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Thăm thị trấn Châu Thành, cảm thông trước những khó khăn về cơ sở vật chất của công an thị trấn.
Thứ trưởng đã động viên và biểu dương lực lượng công an thị trấn Châu Thành đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Bám sát địa bàn, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cửa ngõ của tỉnh Bến Tre.
Thưa quý vị, mùa xuân là khởi đầu của bốn mùa, cũng là mùa của vạn vật sinh sôi nảy nở.
Mùa xuân là Tết trồng cây, mang theo thông điệp của sự đâm chồi nảy lộc.
Tết trồng cây từ lâu đã trở thành một nét đẹp truyền thống văn hóa của người Việt Nam trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Và trên quần đảo Trường Sa, Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ càng có ý nghĩa hơn khi mà nơi đây vừa trải qua hai cơn bão lớn vào cuối năm 2000.
Đảo Trường Sa những ngày đầu năm mới, giữa biển trời mênh mông nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ đã thu hút sự tham gia nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang trên đảo Trường Sa.
Ai cũng nằm lòng lời dạy của Bác Hồ kính yêu, mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Cán bộ chiến sĩ thấu hiểu điều này khi hai cơn bão cuối năm 2000.
Nhất là cơn bão số 16 quét qua đảo Trường Sa đã làm gãy đổ hơn 90% số cây xanh. Năm 2018 thì Đảng ủy chi đảo chúng tôi sẽ xác định quyết tâm là lãnh đạo đơn vị thực hiện tốt cái phong trào trồng cây xanh trên đảo.
Đặc biệt là cái Tết trồng cây thì chúng tôi tổ chức trồng các loại cây tra, cây bàng vuông. Đấy, hiện nay là một số cây bàng vuông và cây tra vẫn còn sống thì tôi tổ chức chiết cảnh, là tổ chức cái trồng cây để tạo cái màu xanh trên đảo.
Ngoài ra thì sẽ tổ chức trồng một số cây phong ba để tạo cái khả năng chắn sóng, đồng thời tạo cái thảm thực vật màu xanh để cho cái cây khác phát triển tốt hơn.
Với lợi ích thiết thực và ý nghĩa to lớn đối với đời sống của quân và dân trên quần đảo Trường Sa.
Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ đã được chỉ huy Lữ đoàn 146 vùng 4 Hải quân cho tổ chức đồng loạt trên các đảo trong những ngày đầu xuân Mậu Tuất.
Trên đảo Trường Sa Đông, tuy hệ thống cây xanh không bị nhiều thiệt hại qua hai cơn bão lớn năm rồi.
Nhưng Tết trồng cây cũng được tổ chức với sự chuẩn bị khá chu đáo về các loại cây trồng.
Sao cho cây dễ sống và có thể sinh trưởng trong điều kiện khắc nghiệt nơi đảo xa. Đây là.
Đầu tiên em được tham gia Tết trồng cây ở trên quần đảo Trường Sa. Vâng, em cảm thấy rất là vui và rất là được vinh dự được chính tay mình trồng những cây xanh trên quần đảo đem lại bóng mát cho đảo. Các loại cây trên đảo Trường Sa Đông bao gồm có cây bàng ta, cây bàng vuông, cây tra, cây phong ba và cây bão táp.
Đặc biệt là đối với đặc trưng riêng của các loại cây trên đảo Trường Sa Đông thì chỉ có cây bàng vuông thì mới có ở trên quần đảo Trường Sa nói chung và đảo Trường Sa Đông của chúng tôi nói riêng.
Đấy là cái đặc trưng nổi bật nhất.
Cây bàng vuông thì nó thường gắn bó với biển đảo và nó thích hợp với lại cái khí hậu thổ nhưỡng ở biển đảo và nó có phần gì đó là nó đặc trưng cho cái màu xanh của biển đảo.
Khi nhắc đến Trường Sa là nhắc đến cây bàng vuông.
Được trồng gần sở chỉ huy, cây bàng vuông số 9 là một trong những cây bàng có tuổi cao nhất ở đảo Trường Sa Đông.
Từ cái gốc này, hàng trăm cây bàng vuông được cán bộ chiến sĩ nhân ra khắp đảo, cộng với nhiều loại cây khác, đã dệt nên chiếc áo xanh đầy sức sống và đáng tự hào giữa biển khơi.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an.

Công an tỉnh Hòa Bình vừa phá thành công chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển trái phép 35 bánh heroin vào tối ngày hôm qua tại tiểu khu 4 thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đều trú tại xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Điều tra mở rộng vụ án, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp thêm hai đối tượng trú tại thành phố Thái Nguyên và thành phố Bắc Kạn và thu giữ một xe ô tô Camry cùng 3 điện thoại di động. Thưa quý vị, không thể phủ nhận rượu bia là thức uống giúp cho các cuộc vui, tụ họp thêm thăng hoa. Tuy nhiên chúng ta cũng đừng
Quên mặt trái của đồ uống có cồn, đó là ngộ độc rượu, nguy cơ tai nạn khi tham gia giao thông.
Và hơn thế nữa, việc lạm dụng rượu bia quá mức còn có thể là nguyên nhân gây ra biết bao vụ ẩu đả giết người.
Cũng vì nguyên nhân này mà tối ngày hôm qua, tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định đã xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng khi con rể đi nhậu về đã dùng dao truy sát cả gia đình nhà vợ.
Hậu quả đã làm một người chết và hai người bị thương.
Nạn nhân là ông Lê Văn Hải, sinh năm 1950, bị đâm chết tại chỗ.
Bà Nguyễn Thị Quy, sinh năm 1960, vợ ông Hải, và chị Lê Thị Thiện, con gái ông Hải, bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện, xã đã kịp thời có mặt, phối hợp cùng với người dân địa phương khống chế, bắt giữ đối tượng, đưa các nạn nhân đi cấp cứu, phong tỏa, bảo vệ hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Lãnh đạo công an huyện một mặt là triển khai các lực lượng bảo vệ hiện trường, thu thập các tài liệu, cái nhân chứng những người tham gia bắt giữ.
Cũng như là những người trực tiếp chứng kiến vụ việc.
Đồng thời nhanh chóng báo cáo các đồng chí trong ban giám đốc, rồi là phòng PC45, PC54 công an tỉnh để tiến hành điều tra theo quy định. Đối tượng gây án được xác định là Nguyễn Văn Phương, sinh năm 1986, trú tại Ngô Xá, xã Yên Lợi, Ý Yên, Nam Định, chính là con rể của gia đình.
Cái đứa con gái nó bảo là thôi thì chú sang bế đứa cho nhỏ nó đâm chết cả con nhà cháu.
Thế tôi chạy sang thì đến cái cổng, đối tượng đứng ở đây thì nó tay nó cầm cái dao bầu.
Nó nói là.
Chú vào đây tôi đâm chết. Thì tôi chạy sang đây thì sang đến nhà nó thì tôi cầm dồn nó vào cái chỗ nhà tắm đấy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với vợ từ trước, sau khi uống rượu ở nhà họ hàng về, không làm chủ được.
Phương đã có lời qua tiếng lại với bố mẹ đẻ, sau đó cầm dao bầu đi đến nhà vợ, đâm bố vợ là ông Hải chết tại chỗ.
Sau đó tiếp tục đâm mẹ vợ và vợ phải đi cấp cứu.
Em cũng quá đâm lúc đấy thì em chẳng nhớ được nữa.
Sau có em.
Đến em trai đến.
Xong rồi một lúc thì cứ ra ngoài sân đứng, thì em trai đến thì nhìn thấy.
Phi vào trong kia thì thấy nó có ôm chân em, nó van mà.
Anh ơi em xin anh ơi xin em.
Xe anh thế là.
Thế lúc sau chú về xóm chú Cương chú đến thì chú cầm một cái.
Gì dài lắm nhưng mà chú bảo thằng kia mày bỏ dao xuống thì lúc em bỏ dao.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang phối hợp với.
Các cơ quan chức năng khẩn trương hoàn tất các thủ tục đưa đối tượng Nguyễn Văn Phương ra xử lý trước pháp luật.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Lan Anh.
Trú tại phố Triều Khúc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới hơn 500 triệu đồng.
Chỉ trong một thời gian ngắn từ đầu tháng 2 năm 2018 cho đến nay.
Lan Anh đã lừa đảo cầm 540 triệu đồng của bốn người dân.
Bằng hình thức nhận tiền để đổi hộ tiền lẻ mà không mất phí.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của các nạn nhân.
Công an quận Đống Đa đã khẩn trương điều tra xác minh và triệu tập Lan Anh đến trụ sở.
Để phục vụ công tác điều tra.
Tại đây đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Để tạo niềm tin, Lan Anh đã đổi hộ bốn người trên hai lần với số tiền rất ít.
Bằng phương thức Lan Anh tự bỏ tiền phí đổi để bù.
Sau khi có được sự tin tưởng, họ tiếp tục nhờ Lan Anh đổi tiền với số lượng lớn.
Và đã bị đối tượng này chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân và trả nợ.
Hai đối tượng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng rủ nhau bẻ khóa đột nhập vào nhà người dân.
Trộm cắp số tài sản trị giá gần 1 tỷ đồng vào chiều ngày mùng 1 Tết.
Sau một thời gian điều tra, công an quận Ngũ Hành Sơn đã nhanh chóng truy tìm.
Và bắt khẩn cấp hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Phan Văn Phúc và Trần Quốc Lĩnh đều 23 tuổi.
Cùng chú tại phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Chiều ngày 16 tháng 2, nhận được tin báo của người dân trú tại phường Mỹ An.
Về việc gia đình bị mất trộm trong khi đi chúc Tết.
Công an quận Ngũ Hành Sơn phối hợp với công an phường Mỹ An khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành truy xét nhanh, đồng thời bắt giữ được hai đối tượng đang lẩn trốn ăn chơi tại quận Cẩm Lệ.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của hai đối tượng, công an quận Ngũ Hành Sơn đã thu giữ hơn 400 triệu đồng tiền mặt.
Gần 30.000 đô la Mỹ và một máy tính xách tay, tổng giá trị tài sản là gần 1 tỷ đồng.
Sau gần 24 giờ đồng hồ tích cực truy bắt đối tượng cướp tài sản tại quốc lộ 53 thuộc xã Hòa Lợi.
Huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã vừa bắt giữ được 4 đối tượng gồm Thạch Hoàng.
Huỳnh Văn Huy, Sơn Thanh và Lâm Trăm Đoàn cùng chú tại xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Các đối tượng này đã lên kế hoạch tìm người sơ hở để cướp tài sản tại khu vực vắng vẻ.
Ở đường tránh quốc lộ 53 thuộc xã Hòa Lợi, phát hiện hai người phụ nữ đi xe máy hướng từ thành phố Vinh.
Về huyện Cầu Ngang có mang theo túi xách, nhóm đối tượng liền bám theo, đến đoạn vắng thì áp sát.
Giật túi xách làm hai người này ngã xe. Lúc này chúng dùng dao đe dọa cướp tiền cùng với một số vật dụng khác.
Công an tỉnh Hà Nam cho biết vào khoảng 18 h ngày 19 tháng 2, trên mạng xã hội và một số báo điện tử.
Đăng thông tin vào lúc hơn 13 giờ cùng ngày tại xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân có một bé gái.
Sinh năm 2004 đang bán bóng bay cùng với em gái thì bị một người đàn ông lạ mặt bắt cóc.
Kèm theo đó là hình ảnh cháu bé ngồi sau xe máy của người đàn ông này do camera gần đó ghi lại.
Vào khoảng 20 giờ cùng ngày 19 tháng 2, một số tài khoản Facebook cá nhân tiếp tục đăng video clip.
Livestream đánh người đàn ông được cho là bắt cóc cháu bé nói trên. Ngay sau khi nhận được thông tin.
Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tập trung giải quyết. Qua lấy lời khai của bé gái.
Trước sự chứng kiến của gia đình và một số người có liên quan, ban đầu xác định không phải cháu bé bị bắt cóc.
Mà là cháu đồng ý đi theo chỉ đường giúp ông Nguyễn Văn Tuấn, trú tại xã Châu Giang, huyện Duy Tiên.
Tỉnh Hà Nam tìm mua bóng bay. Cháu bé khẳng định không bị ông Tuấn đe dọa hay xâm hại gì.
Hiện tại Công an tỉnh Hà Nam đã đưa ông Tuấn đi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam để điều trị.
Và đang điều tra làm rõ vụ việc.
Trong ngày hôm nay, bạn bè, người thân cùng với hàng trăm đồng đội đã đến chia buồn tiễn đưa chiến sĩ công an Lê Chí Phước về với đất mẹ.
Chiến sĩ Lê Chí Phước đi nghĩa vụ quân sự tại Trung đội Cảnh sát Vũ trang bảo vệ nhà máy lọc dầu Dung Quất thuộc Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã hy sinh thân mình để cứu người đuối nước vào chiều ngày 3 Tết vừa qua.
Mặc dù đau đớn tột cùng khi hai đứa con ruột bị chết đuối, người anh đã tìm thấy xác và chôn cất, còn người em đang tìm kiếm xác trên biển.
Nhưng ông Nguyễn Văn Hường ở thôn Vân Hà, xã Đức Phong, huyện Mộ Đức lặn lội tìm đến nhà chiến sĩ công an Lê Chí Phước.
Để cảm tạ sự dũng cảm, chấp nhận hy sinh, để cố gắng cứu hai người con trai của ông. Liều mình ra là vì nhận được tin thì cũng bất biết, do đó mà vừa được tin là con của em là lúc 6 giờ 30 cũng ma toán thằng anh biển cả chưa biết trôi dạt vào đâu, bản thân hôm nay lên cũng đau xót mà hy sinh vì bản thân để khi gặp.
Nạn để cứu người. Như thế là một hình ảnh dũng cảm vì mọi người mà hiến cả cuộc đời mình có thể mất mạng. Nghe được tin buồn, bạn bè, hàng xóm và những người thân đã đến thắp nén nhang tiễn biệt.
Không khí tang thương phủ trắng cả một vùng quê nghèo.
Tai nạn giao thông tăng cao, nguyên nhân chủ yếu là lái xe sau khi uống rượu bia, vi phạm tốc độ, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe máy và vi phạm xảy ra tại khu vực nông thôn chiếm phần lớn trong các trường hợp.
Thưa quý vị, chiều nay mùng 5 Tết, ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ Tết, đã có hàng vạn người dân khắp cả nước đổ về Hà Nội để học tập và làm việc. Mật độ phương tiện cũng gia tăng, tạo áp lực lên hệ thống giao thông, nhất là tại các cửa ngõ thủ đô.
Tuy nhiên, do có sự chuẩn bị tốt các phương án điều tiết giao thông nên đến cuối giờ chiều nay, tình trạng giao thông dù rất căng thẳng vì áp lực người và phương tiện tăng đột biến, tuy nhiên vẫn lưu thông trên đường khá thuận tiện.
Tại các cửa ngõ ở Hà Nội, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã chủ động hướng dẫn giao thông tại 352 nút giao thông và 25 chốt trọng điểm trên 15 tuyến quốc lộ trục chính ra vào thành phố để người dân đi lại thuận tiện và du xuân đầu.
Âm. Là có tăng cường nhiều, rất là nhiều chuyến, nhiều chuyến hơn mọi năm rất là nhiều.
Giá cả vẫn giữ nguyên là 230.000. Giá cả thì xe Hà Sơn Hải Vân thì có chênh hơn một chút so với lại các loại xe hãng xe khác, nhưng mà em cảm thấy hài lòng với cái mức giá đấy.
Ngồi thoải mái, trẻ con cũng được ngồi một mình một ghế. Vâng, không phải nhồi nhét gì.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, theo ghi nhận của phóng viên, do người dân các tỉnh miền Tây trở lại thành phố Hồ Chí Minh bằng phương tiện cá nhân nhiều, khiến tình hình giao thông qua cửa ngõ phía Tây thành phố tăng đột biến.
Vào trưa nay, lượng xe máy di chuyển trên quốc lộ 1.
Đoạn qua huyện Bình Chánh khá đông, tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn xe.
Đoạn từ cầu vượt Nguyễn Văn Linh đến vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân.
Trên tuyến quốc lộ 1, các phương tiện cũng phải di chuyển với tốc độ chậm.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, trong ngày nghỉ Tết Nguyên đán cuối cùng, lượng xe đổ về tăng cao, mật độ người tham gia giao thông dày đặc, nhiều khu vực xảy ra tình trạng ùn ứ.
Chúng tôi đã huy động lực lượng, phương tiện, huy động tối đa lực lượng phương tiện để mà tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố Thuận An.
Tập trung các tuyến đường trong nội thành, xử lý quyết liệt các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Qua cái theo dõi thì cái tình hình, cái việc chấp hành của người dân nó có chuyển biến tích cực, điều đó góp phần tạo chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Với việc túc trực 24 trên 24 giờ và tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.